Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội đã tổ chức phiên giải trình việc thực hiện chính sách hỗ trợ về nhà ở đối với người có công với cách mạng.
Phiên họp là diễn đàn có sự tham gia của nhiều bộ ngành địa phương nhằm mục đích cung cấp thông tin giải trình kết quả tổ chức thực hiện chính sách hỗ trợ về nhà ở.
Đối với người có công với cách mạng từ năm 2013 đến ngày 30 tháng 9 năm 2015.
Làm rõ những hạn chế, khó khăn vướng mắc và trách nhiệm của các cơ quan có liên quan.
Qua đó tìm sự đồng thuận về các giải pháp thúc đẩy thực hiện chính sách hỗ trợ về nhà ở đối với người có công với cách mạng.
Có giải pháp bố trí kinh phí và giải quyết các vướng mắc để thực hiện có hiệu quả chính sách hỗ trợ về nhà ở đối với người có công với cách mạng.
Tại phiên họp, với tư cách là người đứng đầu cơ quan quản lý nhà nước.
Chịu trách nhiệm chính trong việc thực hiện chính sách hỗ trợ về nhà ở đối với người có công với cách mạng.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà đã báo cáo về tình hình thực hiện nghị quyết số 494 NQ UBTV QH13.
Ngày 18 tháng 5 năm 2012 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và quyết định số 22/2013 QĐ-TTg ngày 26 tháng 4 năm 2013 của Thủ tướng Chính phủ về hỗ trợ người có công với cách mạng về nhà ở.